Rạng sáng nay, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo có một thanh niên sử dụng trang phục công an nhân dân điều khiển xe mô tô.
Lưu thông trên một số tuyến đường thuộc thành phố Cà Mau có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng đến khu vực trên để xác minh.
Quá trình tìm kiếm, tổ công tác tuần tra đã phát hiện người thanh niên đang mặc trên người quân phục công an nhân dân.
Có đeo phù hiệu, không có bảng tên cấp hàm, mang dép lê. Lực lượng đã mời người này về cơ quan để làm việc.
Theo trình bày ban đầu, nam thanh niên sinh năm 2004, trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, thích trang phục công an nhân dân nên đã mặc.
Hiện nam thanh niên trên đã được mời về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua vụ việc trên, người dân cần cảnh giác với những đối tượng nghi vấn giả danh, nhanh chóng báo đến cơ quan chức năng để kịp thời xử lý.